Mới đây trên mạng xã hội xuất hiện thông tin về một người phụ nữ có biểu hiện dụ dỗ bắt cóc trẻ em trên địa bàn phường Văn Quán, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã nhanh chóng xác minh làm rõ thông tin này là sai sự thật, gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn.
Trước đó vào ngày 19 tháng 10, một số trang mạng xã hội đã đăng tải thông tin với nội dung xuất hiện một phụ nữ có biểu hiện dụ dỗ bắt cóc trẻ em trên địa bàn phường Văn Quán, quận Hà Đông.
Qua quá trình rà soát địa bàn và tìm hiểu thông tin, Công an quận Hà Đông và các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố Hà Nội chưa phát hiện vụ việc nào cũng như chưa nhận được nội dung trình báo tố giác của cá nhân hay tổ chức nào về việc bắt cóc trẻ em trên địa bàn phường Văn Quán, quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Tiến hành làm việc với người đăng tải thông tin, người này thừa nhận việc đăng tải nội dung trên là chưa kiểm chứng và đã gỡ nội dung bài.
Tiếp sau đây sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.